Tại Đồng Nai, sau khi ghi nhận hai trường hợp mắc COVID-19, ngành chức năng đã và đang triển khai quyết liệt các biện pháp ngăn chặn, không để dịch lây lan trong cộng đồng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại một huyện vùng sâu của tỉnh Đồng Nai.
Trước việc dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, gia đình ông Nguyễn Văn Bòn đã tự nguyện hoãn việc tổ chức đám cưới cho người con trai nhằm chung tay cùng địa phương phòng chống dịch.
Với hơn 800 thiệp mời, những ngày này, ông Bòn liên tục điện thoại thông báo cho người thân, họ hàng, bạn bè về việc hoãn đám cưới sắp tới đây. Hiện theo là chủ trương là phải hoãn lại và ngừng cái đám cưới là ngày 9 tháng 8, trong khi đó là chuẩn bị trước một tháng để đã đi mời và các thủ tục đã làm xong. Về tình hình chung thì cũng là rất là sợ cái tập số đông người để lại để ảnh hưởng cho các địa phương tới.
Định là ngừng cái đám cưới để cho thực hiện tốt về cái phòng chống dịch bệnh cái Covid-19 cái đợt 2 này. Theo ghi nhận tại huyện Cẩm Mỹ, kể từ khi có quyết định của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai về việc tạm dừng các dịch vụ không cần thiết.
Các chủ cơ sở đã tự giác tạm ngừng hoạt động để cùng chính quyền phòng chống dịch bệnh.
Dịch đến thì mình phải đóng cửa, mình phải bảo vệ mình trước. Thì bảo vệ cho gia đình nhà mình với lại người ngoài người ta vào thì không biết là người đấy như thế nào.
Mình đóng cửa để cho khi nào mà hết dịch thì mình lại mở.
An toàn cho cả nhà mình, an toàn cho cả xã hội luôn.
Sau khi nhận được cái văn bản của cấp trên và nghe cái thời sự đó thì chúng tôi cũng rất là quan tâm và tăng cường cái công tác tuyên truyền.
Phải nói là trong thời gian qua thì cấp trên cũng như là ở chúng tôi đó cũng ra hầu như có khi một ngày ra một cái văn bản.
Và có khi hai cái.
Để là về vấn đề công tác tăng cường công tác là tuyên truyền phòng chống dịch bệnh Covid.
Và cũng chấp hành cái chỉ đạo của trên thì chúng tôi có đã thông báo đến tất cả các cơ sở.
Karaoke, các cái vui chơi giải trí là ngưng, tạm ngưng để là phòng chống dịch bệnh.
Hiện tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Đồng Nai vẫn đang diễn biến phức tạp.
Do đó, bên cạnh trách nhiệm của các ngành chức năng, hơn ai hết.
Mỗi người dân cần nâng cao ý thức, tuân thủ nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Để bảo vệ sức khỏe của bản thân, gia đình và cộng đồng.